Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước, Hà Tĩnh là quê hương của câu nói.
Xe chưa qua, nhà không tiếc, người dân sẵn sàng dỡ nhà lát đường cho đoàn xe chi viện cho chiến trường miền Nam.
Những câu chuyện như huyền thoại ấy ngỡ đã xa xôi.
Nhưng ngày nay trong phong trào xây dựng nông thôn mới cũng đã xuất hiện nhiều tấm gương hy sinh cao cả vì sự nghiệp chung.
Trong đó có chuyện ông Nguyễn Đăng Khoa ở xã Tiên Điền hiến đất làm đường.
Gia đình chị Ngân và 40 hộ dân sống ở thôn Hồng Lam, xã Tiên Điền.
Không bao giờ nghĩ rằng con đường cụt từ bao đời sẽ được nối dài vì điểm cuối của nó dừng lại đúng giữa vườn nhà ông Khoa.
Một dẻo đất ven bờ dễ hiến và có thể vận động, nhưng cả một mảnh vườn lớn lại là chuyện khác.
Thế nhưng ông Khoa và gia đình đã tự nguyện hiến đất mở đường cho bà con nơi đây.
Chúng tôi sống ở đây rất là lâu rồi.
Khi mà chúng tôi vào trong thôn.
Để mà sinh hoạt trong thôn là chúng tôi đi gần khoảng 2 cây số.
Nên là nhờ gia đình ông Khoa đã mở cho cái con đường này thì chúng tôi cũng rất là vui mừng phấn khởi.
Phần đất mà gia đình ông Khoa hiến để làm đường rộng 4 mét, dài hơn 60 mét với tổng diện tích trên 200 mét vuông.
Không phải ngay từ đầu việc ông Khoa hiến đất để làm đường cho dân đi đã có sự đồng thuận của người thân trong gia đình.
Thậm chí có người còn phản đối kịch liệt.
Ông đã giải bày tâm tư và phân.
Tích cho vợ con hiểu thiệt hơn.
Họ hàng đồng thuận để cùng ông chung sức đóng góp vào phong trào xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Muốn tâm sự về con cái rằng là vì ăn cơm thì có con ở nhà chứ không đi làm thì động viên con thôi thì.
Dù mình có thiệt một tí nữa, đánh là mở con đường đi giữa vườn là mình có cái vườn có sẹo mình.
Rồi đất đai cũng không được đẹp như trước đấy nữa thì mình cũng hy sinh đi.
Hy sinh cho mình và tương lai cho đời sau.
Con cái mà nhất.
Là trước mắt những cái hộ 4 hộ dân ở Huế Bắc.
Thôn Hồng Lam có gần 200 hộ dân, hầu hết thuần nông nên cuộc sống vẫn còn nhiều khó khăn.
Vì vậy mà trong nhiều năm, cả thôn không xây dựng được một đoạn đường bê tông nào.
Khi Tiên Điền đề ra mục tiêu phấn đấu về đích nông thôn mới vào cuối năm 2015.
Thì thôn Hồng Lam vẫn thuộc diện khó khăn của xã.
Trên cương vị là bí thư, ông Khoa và chi bộ Hồng Lam đã thể hiện quyết tâm cao.
Đưa ra nhiều quyết định táo bạo và sáng tạo trong quá trình thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới tại địa.
Ngoài việc tự nguyện hiến đất để mở đường, ông Khoa còn trực tiếp kêu gọi, vận động người thân, bạn bè và con em xa quê.
Đóng góp hỗ trợ được gần 100 triệu đồng.
Nhờ vậy đã giúp nhân dân trong thôn giảm được 1/3 số tiền đóng góp xây dựng nông thôn mới.
Chúng tôi ghi nhận và đánh giá cao cái trách nhiệm của đồng chí Bí thư, đồng chí Nguyễn Đăng Khoa là Bí thư chi bộ Hồng Lam.
Và coi đây là một cái điểm sáng và cũng từ đó chúng tôi nhân diện rộng để cho cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Là noi theo để là toàn tâm toàn ý tập trung thực hiện tốt thì các cái chỉ tiêu còn lại để cố gắng xã về đích nông thôn mới năm nay.
Noi gương ông, từ đầu năm 2016 đến nay, đã có hàng chục hộ gia đình ở Tiên Điền tự nguyện hiến hàng trăm mét vuông đất.
Vườn cây để mở đường xây dựng hạ tầng nông thôn mới, phá bỏ mọi nhỏ hẹp để vươn tới sự rộng lớn của một tương lai chung tươi sáng.